Đồng bào dân tộc La Hủ chỉ có duy nhất ở huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Trước đây thì đồng bào La Hủ có tập quán sống du canh du cư, luôn thay đổi chỗ ở.
Sống chủ yếu phụ thuộc vào thiên nhiên, trình độ canh tác rất lạc hậu.
Cùng với cấp ủy chính quyền các cấp, cán bộ biên phòng đứng chân trên địa bàn.
Đã tích cực vận động giúp đỡ người dân ổn định chỗ ở, trồng lúa nước và chăn nuôi.
Nên đến bây giờ, cuộc sống của đồng bào dân tộc La Hủ đã thoát khỏi lạc hậu.
Từng bước vươn lên thoát nghèo. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Vốn là dân tộc sống du canh, du cư trên các dãy núi cao ở các vùng biên giới.
Điều kiện sống vô cùng khó khăn nên bà con La Hủ có nhiều hủ tục và phương thức canh tác lạc hậu.
Nhờ cán bộ chiến sĩ biên phòng tuyên truyền, làm nhà, giúp bà con phương thức canh tác lúa nước.
Phát triển chăn nuôi gia súc tập trung, nhờ đó cuộc sống của bà con La Hủ cơ bản thoát khỏi cái đói cái nghèo.
Huy động sức người và vật chất để mua đường ống nước, tổ chức khai hoang lại một số diện tích ruộng nước.
Để làm, để triển khai để cho bà con học tập và noi theo.
Năm 2016, đồn biên phòng Pa Ủ cùng các cấp, các ngành, huyện xã triển khai mô hình nuôi bò tập trung.
Ở hai bản Tân Biên và Mu Chi, nhận thấy bà con La Hủ vốn chưa quen với cách thức chăn nuôi khoa học.
Nên nhiều dự án đưa về hiệu quả không cao, con giống kém phát triển, tỷ lệ chết nhiều.
Nên không giao con giống cho bà.
Con tự chăm sóc mà các chiến sĩ cùng bà con chăn thả, chăm sóc tập trung.
Bảo đảm tỷ lệ con giống sinh trưởng phát triển tốt.
Qua đó giúp bà con tiếp thu, tích lũy được kinh nghiệm trong chăn nuôi. Trước giờ thì bà con cũng chưa biết cách chăn nuôi bò, như hiện tại cũng bà con cũng đang học theo từng.
Bước do cán bộ đồn và cũng toàn thể mọi cán bộ trong dự án đã phối hợp với cùng chúng tôi cho bà con biết cái cách nuôi bò như thế nào.
Cuộc sống của bà con dân tộc La Hủ cơ bản đã thoát khỏi cái đói.
Nhưng tỷ lệ giảm nghèo và số người vươn lên làm giàu trong đồng bào La Hủ vẫn còn rất thấp.
So với bà con dân tộc khác trong vùng.
Việc đầu tư cơ sở hạ tầng như giao thông, điện, đường, trường, trạm.
Đồng thời thực hiện các dự án mô hình trồng trọt, chăn nuôi phát triển kinh tế rừng.
Giúp người dân nâng cao ý thức tự vươn lên, tránh tình trạng trông chờ.
Ỉ lại vào các chính sách của nhà nước.
Đây là những điều kiện then chốt giúp bà con La Hủ từng bước vươn lên phát triển kinh tế, giảm nghèo hiệu quả.